Liên Bộ Tài chính Công Thương vừa quyết định cho phép các doanh nghiệp điều chỉnh giá bán lẻ xăng dầu từ 15 giờ chiều nay ngày 20 tháng 7.
Theo đó, xăng RON 92 tăng 357 đồng một lít lên mức tối đa 16.426 đồng một lít.
Xăng E5 tăng 333 đồng một lít lên 16.251 đồng một lít.
Dầu diesel 005S tăng 372 đồng một lít lên 13.329 đồng một lít.
Dầu hỏa tăng 271 đồng một lít lên 11.936 đồng một lít.
Dầu ma rút 180 cst 3.5 S tăng 57 đồng một kg lên 10.833 đồng một kg.
Liên Bộ cũng đã quyết định giữ nguyên mức trích lập quỹ bình ổn giá xăng dầu đối với các mặt hàng xăng dầu như hiện hành.